Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, mặc dù đã đầu tư nhiều tỷ đồng nhưng nhiều doanh nghiệp vẫn chưa được ký hợp đồng.
Mua bán điện mặt trời áp mái với EVN.
Dịch Covid-19 đã khiến nhiều doanh nghiệp khó khăn phá sản nhưng lại là cú hích.
Cho thương mại điện tử tăng trưởng vượt trội với cuộc đua bách hóa trực tuyến đang nóng hơn bao giờ hết.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu với các thông tin thị trường.
Chênh lệch cao giữa giá mua và giá bán vàng gần đây đã khiến nhiều người lên các diễn đàn để mua.
Hoặc đến các cửa hàng vàng để hỏi mua trực tiếp từ người đi bán.
Như vậy, người mua và người bán sẽ không phải trả tiền chênh lệch mua bán cho cửa hàng.
Nhưng lại tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Đỉnh điểm tranh lệch giá vàng mua bán từng lên tới 4,68 triệu đồng một lượng.
Người bán vàng chịu thiệt gần 10% trên mỗi lượng vàng nên đã tự mua bán thẳng.
Tuy nhiên, người mua dễ gặp phải vàng nhái bị lồng vào bao bì thật.
Bằng đường rạch tinh vi hoặc vàng 4 số 9 nhưng không phải do công ty SGC sản xuất.
Ngoài ra, mua bán vàng trao tay còn có thể bị cơ quan chức năng xử phạt.
Theo nghị định số 24 của Chính phủ.
Mặc cho bóng đen Covid-19 đã phủ bóng tối xuống các sàn giao dịch thế giới.
Chỉ số VN Index của chứng khoán Việt Nam vẫn dẫn đầu mức tăng trên các thị trường chứng khoán.
Trong tháng 8 và tiếp tục tăng trong đầu tháng 9 năm 2019.
VN Index chính thức lấy.
Lại mốc 900 điểm sau khi để mất mốc này trong tháng 6 vừa qua.
Thanh khoản thị trường ở mức cao với tổng khối lượng giao dịch đạt 451 triệu cổ phiếu.
Tương ứng giá trị hơn 8.600 tỷ đồng.
Nhóm cổ phiếu vốn hóa lớn dẫn đầu đà tăng, nổi bật là ngân hàng và bất động sản như HDB.
Tăng đến 4,6% lên 29.800 đồng một cổ phiếu.
Cả ba cổ phiếu họ nhà Vin bứt phá mạnh và ghi nhận phiên tăng thứ ba liên tiếp.
Theo Cục Viễn thông, từ tháng 6 năm 2019 đến nay.
Các nhà mạng đã giả soát xử lý các sim có dấu hiệu nghi ngờ là sim kích hoạt sẵn còn tồn tại trên các kênh phân phối.
Số lượng sim kích hoạt mới trung bình hàng ngày đã giảm 67% so với giai đoạn trước tháng 6 năm 2019.
Đến nay, các nhà mạng đã xử lý, thu hồi về kho số hơn 21 triệu sim.
Viettel, VNPT, Mobifone đã chủ động thực hiện nhiều biện pháp quyết liệt là dừng bán bộ hòa mạng.
Tại các đại lý ủy quyền, dừng quyền đấu nối số thuê bao của đại lý ủy quyền kể từ ngày 1 tháng 6 năm 2020.
Tháng 7 năm 2020, tổng số thuê bao di động toàn quốc giảm 8 triệu, tương đương hơn 6% so với cùng kỳ.
Từ ngày 15 tháng 10, người kinh doanh mỹ phẩm giả sẽ bị xử phạt hành chính tối đa lên đến 140 triệu đồng.
Thế nhưng theo các chuyên gia, mức phạt này không ăn thua gì so với lợi nhuận thu được từ buôn bán mỹ phẩm giả.
Theo Nghị định số 98 năm 2020 của Chính phủ, sản xuất mỹ phẩm giả sẽ có mức phạt từ 140 đến 200 triệu đồng.
Nếu buôn bán mỹ phẩm giả sẽ bị phạt tối đa đến 100 triệu đồng.
Như vậy, quy định mới đã tăng mức xử phạt hành chính lên gần gấp 2 lần so với mức phạt trước đây.
Tuy nhiên, theo Ban Thường trực chống buôn lậu thành phố Hà Nội, lợi nhuận cao hơn mức phạt gấp nhiều lần nên rất khó ngăn chặn.
Liên quan đến vụ ngộ độc pate Minh Chay mà Nhịp sống Kinh tế đã đưa tin trong chương trình trước.
Công an tp Hà Nội đang khẩn trương nghiên cứu, giả soát toàn bộ vụ việc để đủ căn cứ khởi tố nhằm phục vụ điều tra.
Cơ quan điều tra sẽ tập trung xác minh, làm rõ các vi phạm nếu có về quy định đầu vào nguyên liệu, bảo quản, vận chuyển, hướng dẫn sử dụng.
Đồng thời phối hợp với Bộ phận An toàn thực phẩm của Bộ Y tế cùng các đơn vị liên quan.
Tiếp tục làm rõ và có kết luận chính thức nguyên nhân ngộ độc thực phẩm và vi phạm để có đủ căn cứ khởi tố.
Một số doanh nghiệp và nhà đầu tư đã phản ánh về việc một năm qua họ đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng vào dự án điện mặt trời áp mái.
Nhưng khi hoàn thành lại không được ký hợp đồng mua bán với EVN.
Nguyên nhân doanh nghiệp không được ký hợp đồng mua bán với EVN là phải chờ hướng dẫn của Bộ Công Thương.
Song cho đến thời điểm hiện tại, Bộ Công Thương vẫn chưa có văn bản hướng dẫn.
Trả lời về vấn đề này, Bộ Công Thương cho rằng có sự hiểu nhầm và sẽ có hướng dẫn cụ thể thêm đến từng Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố và các nhà đầu tư.
Web tìm kiếm và so sánh giá iPrice Group công bố báo cáo bản đồ thương mại điện tử quý 2, chỉ ra nhiều thay đổi lớn trong toàn ngành thương mại điện tử Việt Nam.
Sau cú hích Covid-19, thương mại điện tử Việt Nam cho thấy rõ các bước phát triển mới trong quý 2, vượt trội so với các nước khác trong khu vực.
Sau 6 tháng đầu năm, lượng truy cập vào các web bách hóa tăng hơn 41%.
Giữa tháng 4, Lazada cung cấp thực phẩm tươi sống và giao hàng nhanh trong 2 giờ.
Đến tháng 5, Tiki cũng giới thiệu Tiki Ngon.
Vụ bán hàng tươi sống giao nhanh trong 3 giờ.
Tổng số lượt truy cập vào các ứng dụng mua sắm trực tuyến tại Việt Nam đã đạt 12,7 tỷ, cao nhất từ trước đến nay và tăng 43% so với quý I năm 2020.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu được thực hiện bởi Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.